Công an tp Hồ Chí Minh vừa cho biết đang tạm giữ 3 đối tượng để điều tra về hành vi buôn bán hung khí tự chế nguy hiểm nhập từ Trung Quốc về Việt Nam.
Trước đó, qua công tác nắm địa bàn, Công an quận 11 kiểm tra căn nhà cho thuê tại địa chỉ 190/28 30 32 đường Xóm Đất, phường 10, quận 11.
Phát hiện đối tượng Trác Tự Cường, sinh năm 1998, quê An Giang, và Lê Phượng Linh, sinh năm 1997, quê Nghệ An.
Và nhiều bao tải chứa đựng hung khí nguy hiểm gồm 1.064 dao tự chế.
Cường khai bán giao dùm một người bạn tên Tô Quốc Ngọc, ngụ quận Bình Thạnh.
Thông qua mạng xã hội WeChat từ tháng 6 năm 2019 đến nay, Ngọc nhập 1.400 dao tự chế từ Trung Quốc về để giao cho Cường bán.
Với giá 120 đồng mỗi cây.
Số dao tự chế này dễ dàng cất giấu.
Hoặc nối dài sẽ là hung khí nguy hiểm nếu các đối tượng sử dụng vào mục đích xấu gây mất an ninh trật tự.